Ngày 21 tháng 1, chính quyền thành phố Seoul thông báo triển khai 4 tuyến xe buýt xanh chạy quanh các địa danh nổi tiếng thành phố như là phố Myeongdong, ga Seoul, tháp Nam San, cùng Gyeongbok từ 10 giờ sáng ngày 29 tháng
Mỗi ngày sẽ có 27 xe buýt chạy 4 tuyến từ 6 giờ 30 sáng tới 23 giờ đêm. Giá vé là 600 won, tương đương 12.000 Việt Nam đồng, bằng một nửa giá vé xe buýt nội đô thông thường.
Hành khách vẫn được giữ nguyên ưu đãi hiện hành khi chuyển sang các phương tiện giao thông công cộng khác như tàu điện ngầm, xe buýt thông thường.
Trước mắt, chính quyền thành phố Seoul sẽ sử dụng xe buýt chạy bằng khí nén thiên nhiên.
Từ tháng 5 tới, thành phố sẽ thay thế toàn bộ bằng xe điện gầm thấp thân thiện với môi trường và thuận tiện cho người khuyết tật.
Chính quyền thành phố Seoul quyết định đưa vào phục vụ 4 tuyến xe buýt mới này nhằm giảm bất tiện cho người dân sau khi thành phố bắt đầu cấm lưu thông xe xả thải ở mức 5, mức cao nhất, tại khu vực giao thông xanh phía trong tường thành Hanyang.